Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ thay mặt Thủ tướng Chính phủ công bố nghị định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Trong đó có nhiều điểm thay đổi được đánh giá là những bước then chốt trong xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị chiều nay, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã công bố Nghị định số 01 của Chính phủ quy định quyền hạn, chức năng, nhiệm vụ và cơ cấu của tổ chức của Bộ Công an.
Cụ thể, cơ cấu tổ chức bộ máy Bộ Công an không tổ chức cấp tổng cục, sắp xếp tinh gọn cơ quan Bộ Công an thành các đơn vị cấp cục trực thuộc bộ.
Bảo đảm một cơ quan đơn vị có thể thực hiện nhiều việc và một việc chỉ.
Giao cho một cơ quan chủ trì, chịu trách nhiệm chính, sáp nhập 20 đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và sắp xếp lại bộ máy công an tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương theo hướng tinh gọn hơn, giảm đầu mối cấp phòng trực thuộc cục.
Công an các tỉnh giảm đầu mối cấp đội trực thuộc phòng và công an cấp huyện, xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Trong đó nhiệm vụ trước mắt là bố trí công an xã chính quy về các địa bàn có địa hình an ninh trật tự phức tạp.
Cuối cùng là sắp xếp tổ chức hoạt động hiệu quả các đơn vị công lập sự nghiệp về giáo dục, báo chí, y tế trong công an nhân dân.
Đây là những nội dung chính được điều chỉnh và được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong hội nghị.
Lực lượng chúng ta sắp kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân. Trong suốt những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, lực lượng của chúng ta đã lập nhiều chiến công hiển hách.
Thời gian tới, nhiệm vụ của ngành là rất nặng nề.
Chúng ta phải tập trung cao cho công tác xây dựng đội ngũ cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân vừa hồng vừa chuyên vì nhân dân phục vụ.
Toàn lực lượng phải nghiêm túc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12 về xây dựng Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự chuyển biến, tự chuyển hóa.
Trong nội bộ, chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập tư tưởng, phong cách đạo đức Hồ Chí Minh.
Kiên quyết phấn đấu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Xứng đáng là lực lượng trung thành, tin cậy của Đảng, của nhà nước và của nhân dân.
Ngày mai tám tháng 8, hội nghị tiếp tục thảo luận, tập trung phân tích, đánh giá.
Làm rõ những khó khăn vướng mắc bất cập, tồn tại và hạn chế, nhất là những bất cập về cơ chế lãnh đạo.
Chỉ huy, phân công phân cấp chịu trách nhiệm, giải quyết các vụ việc phức tạp nổi lên về an ninh trật tự.
Đồng thời, chỉ rõ nguyên nhân của những tồn tại hạn chế, bất cập trên từng lĩnh vực công tác.
Trên cơ sở đó đề ra những biện pháp, giải pháp cụ thể để khắc phục, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Trong những tháng cuối năm 2018 và trong thời gian tiếp theo.